Dịch COVID-19 tại tỉnh Khánh Hòa cũng đang có diễn biến phức tạp.
Từ ngày 3 tháng 7 đến 16 h ngày 10 tháng 7, Khánh Hòa đã ghi nhận 231 ca dương tính.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung cao độ.
Cho công tác phòng chống dịch tại địa phương, ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Tại thị xã Ninh Hòa, địa phương có nhiều ca mắc COVID-19 nhất của tỉnh Khánh Hòa.
Chốt phong tỏa phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tổ dân phố 1.
Phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là khu dân cư đầu tiên của thị xã phát hiện ca dương tính với covid mười chín.
Và cũng là khu phong tỏa đầu tiên của thị xã.
Những ngày qua, lực lượng công an cùng với lực lượng bảo vệ dân phố và dân quân địa phương.
Không kể ngày đêm, 24 trên 24 giờ, cắm chốt, kiểm soát chặt chẽ, đảm bảo nội bất xuất.
Ngoại bất nhập, phòng ngừa, xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh liên quan đến an ninh trật tự.
Không để người không có nhiệm vụ ra vào khu vực phong tỏa.
Hiện tại trên địa bàn xảy ra tình hình dịch Covid lây lan trên cộng đồng.
Cảnh sát khu vực phối hợp với lực lượng ban ngành, lực lượng dân quân thường trực.
Lực lượng bảo vệ dân phố là tiến hành đảm bảo an ninh trật tự.
Các chốt tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân biết được cái nguyên tắc để bảo vệ mình.
Như là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo nguyên tắc 5K của chính phủ.
Một tuần kể từ khi xuất hiện ca f đầu tiên.
Ngày nào thị xã Ninh Hòa cũng ghi nhận những ca nhiễm mới.
Có ngày lên đến hàng chục ca.
Và đến chiều ngày 9 tháng 7, địa phương này đã ghi nhận 145 ca.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, bất kể giờ giấc.
Cứ mỗi khi ghi nhận thông tin mới, lực lượng công an lại tức tốc lên đường.
Phối hợp tổ chức truy vết các trường hợp F1, F2.
Nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Đó cũng là thời gian 100% cán bộ chiến sĩ không nghỉ.
Luôn trong tư thế trực chiến.
Từ khi phát hiện ca nghi nhiễm trong cộng đồng tại địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Công an thị xã Ninh Hòa đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với lại các lực lượng quân sự, y tế, biên phòng.
Và các cơ quan chức năng khác trên địa bàn.
Đã tiến hành truy vết, khoanh vùng, dập dịch, đưa người đi cách ly.
Đồng thời tăng cường lực lượng triển khai các chốt.
Tại các khu vực.
Khoanh vùng, phong tỏa để đảm bảo không để dịch bệnh lây lan.

Đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Tại các khu vực.

triển khai các chốt
Còn.

tại các khu vực

Đầu phòng chống dịch.
tại các khu vực

Lực lượng công an thị xã Ninh Hòa.
Vừa phối hợp với lực lượng chức năng.
Thực hiện phong tỏa, truy vết.
Vừa đẩy mạnh các công tác nghiệp vụ.
Bảo vệ an ninh an toàn tại các điểm cách ly tập trung.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.